Hòa chung không khí ngày hội khai trường mùng 5 tháng 9, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo đã về dự lễ khai giảng năm học mới 2016-2017 với thầy và trò trường Trung học phổ thông Xuân Trường, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Sau khi đánh trống khai giảng năm học mới, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đinh Thế Huynh đề nghị ngành giáo dục tỉnh Nam Định, thầy và trò trường Trung học phổ thông Xuân Trường cần phát huy những thành tích đã đạt được, khắc phục những hạn chế, thiếu sót, thi đua dạy tốt và học tập tốt.
Đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh, các trường, các cấp học, bậc học tùy theo tình hình thực tế của địa phương, đơn vị tiếp tục đổi mới phương pháp dạy và học, trước hết là học làm người.
Đồng chí Đinh Thế Huynh cho rằng Nam Định cần chú trọng đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ, giáo viên giỏi, bảo đảm các tiêu chuẩn về năng lực và phẩm chất nhà giáo. Đây là nhân tố quyết định để nâng cao chất lượng giáo dục và sự phát triển của giáo dục.